Ngày 16 tháng 2 năm 2017 đã diễn ra hội thảo về Ngày hội khởi nghiệp tại Việt Nam.
Trong đó nhấn mạnh đến nội dung hỗ trợ nữ giới trong vấn đề khởi nghiệp.
Nữ giới là một nửa thế giới và ngày càng có vai trò quan trọng trong xã hội.
Mục tiêu quốc gia đến năm 2020, Việt Nam sẽ có ít nhất 350.000 doanh nghiệp nữ làm chủ.
Vì vậy, việc phát huy tiềm năng kinh tế của phụ nữ là một công cụ mạnh mẽ.
Để thúc đẩy tăng trưởng kinh tế và sự thịnh vượng của quốc gia.
Các doanh nhân nữ là thành phần không thể thiếu để nền kinh tế phát triển ổn định và thịnh vượng.
Tuy nhiên, họ thường xuyên phải đối mặt với các rào cản.
Bao gồm rào cản về giới, văn hóa và xã hội.
Hội thảo đã được thiết kế theo cách hỗ trợ các phụ nữ tiếp cận các nguồn lực cần thiết.
Để vượt qua những rào cản và khởi tạo hay phát triển doanh nghiệp của họ.
Và hy vọng giúp họ thành công trên con đường khởi nghiệp.